Cụ thể, trên địa bàn huyện Đông Giang có 2 người bị thương nhẹ đã được cấp cứu và cứu chữa kịp thời, 154 ngôi nhà bị tốc mái, hơn 2.650 ha cây trồng các loại bị thiệt hại, 3 điểm trên đường quốc lộ 14G bị sạt lở với khối lượng đất đá trên 800 mét khối, một số điểm trên tuyến đường Hồ Chí Minh bị sạt lở nhẹ, các tuyến đường huyện, xã bị sạt lở nhiều điểm với khối lượng đất đá trên 1.200 mét khối, hai cầu treo Dơ Ngây và Ca Đăng đã bị hư hỏng nặng.
Huyện Nam Giang có một người bị thương, 4 nhà ở bị cuốn trôi hư hỏng hoàn toàn, 10 phòng học của trường phổ thông trung học Nam Giang, một phần của trung tâm y tế huyện đã bị tốc mái, hơn 430 hecta cây trồng bị thiệt hại, 1.134 con gia súc gia cầm bị chết, khoảng 0,25 hecta ao nuôi cá bị thiệt hại. Nhiều công trình thủy lợi, hệ thống nước sinh hoạt tại các xã đã bị hư hỏng nặng. Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, mưa lũ, khắc phục hậu quả thiên tai, Văn phòng Bộ Công an.
để chủ động ứng phó với diễn biến của huyện đông giang huyện đông giang đã bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu